Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Nhìn lại một năm những thành tựu kinh tế Việt Nam Hoa Kỳ.
Để tiếp tục phát huy các hiệp định thương mại có lợi cho hai phía.
Sẽ là nội dung phân tích cụ thể.
Tuy nhiên, như thường lệ là một số cập nhật kinh tế thị trường đáng chú ý khác.
Liên quan đến các khoản phải thu với Vạn Thịnh Phát.
Tại hai dự án Alpha Hill, IFC Sài Gòn One Tower.
Công ty cổ phần xây dựng Coteccons vừa công bố.
Việc trích lập dự phòng tại các dự án này.
Đối với các công trình đã hoàn thành từ thời điểm năm 2020 trở về trước.
Có liên quan đến Vạn Thịnh Phát.
Coteccons cho biết, công ty đã thực hiện trích lập dự phòng đối với hai dự án.
Tại dự án Alpha Hill, khoản phải thu là 34 tỷ đồng.
Công ty trích lập toàn bộ 34 tỷ đồng.
Tại dự án IFC Saigon One Tower.
Công ty cũng trích lập toàn bộ 7,9 tỷ đồng giá trị khoản phải thu.
Ngoài ra, doanh nghiệp cũng đã trích lập dự phòng 961 tỷ đồng.
Đối với các khoản phải thu của khách hàng.
Mà công ty đã ghi nhận doanh thu từ năm 2020 trở về trước.
Còn với các khoản đầu tư trái phiếu doanh nghiệp.
Công ty này khẳng định 100% danh mục trái phiếu nắm giữ.
Là trái phiếu có tài sản đảm bảo.
Và cam kết mua lại từ tổ chức uy tín.
Danh mục ngành nghề đa dạng.
Các trái phiếu công ty này đang đầu tư có thỏa thuận mua lại.
Với kỳ hạn không quá một năm hưởng lãi suất.
Từ 7,5% đến 12% một năm.
Vẫn đang được các tổ chức phát hành thanh toán đầy đủ.
Trên thị trường, cổ phiếu CTD của Contechcom.
Cũng vừa trải qua chuỗi ngày giảm giá liên tiếp.
Mất hơn 75% so với mức đỉnh hồi đầu năm.
Theo doanh nghiệp, nguyên nhân cho sự sụt giảm này.
Là do những bất ổn về chính trị thế giới.
Và các thông tin tiêu cực từ thị trường bất động sản.
Đã gây tác động lên thị trường chứng khoán gần đây.
Tiếp tục một vấn đề đáng chú ý trong lĩnh vực chứng khoán.
Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Vừa có quyết định khiển trách ba công ty chứng khoán.
Là VIS, TCBS, VPS.
Vì liên tục để xảy ra lỗi giao dịch.
Trong tháng 10 vừa qua.
Công ty cổ phần chứng khoán quốc tế Việt Nam.
VIS bị khiển trách.
Vì tháng 10 có 4 lần sửa lỗi giao dịch.
Thực hiện tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Còn công ty cổ phần chứng khoán VPS.
Đã có 9 lần sửa lỗi giao dịch thực hiện.
Tại Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
HOSE trong tháng 10.
Tương tự, công ty cổ phần chứng khoán Kỹ Thương.
TCBS cũng có đến 12 lần sửa lỗi.
Giao dịch thực hiện trên sàn HOSE.
Trung tâm Lưu ý Chứng khoán Việt Nam.
Nhắc nhở ba công ty chứng khoán trên.
Phải có trách nhiệm tăng cường kiểm soát.
Hoạt động giao dịch chứng khoán.
Đảm bảo tuân thủ các quy định hiện hành.
Để hạn chế sai sót dẫn đến việc sửa lỗi giao dịch.
Số liệu từ Ngân hàng Nhà nước.
Tốc độ tăng trưởng về giao dịch thanh toán.
Di động bình quân hàng năm tại Việt Nam.
Đang tăng trưởng ấn tượng với hơn 90%.
Đây cũng là lĩnh vực chiếm thị phần.
Lớn nhất trong công nghệ tài chính tại Việt Nam.
Với nhiều ông lớn về ví điện tử tham gia.
Tính riêng 6 tháng đầu năm 2022.
Thanh toán di động ghi nhận tăng trưởng.
Lần lượt 98,3%.
Và 84,3% về số lượng.
Và giá trị giao dịch so với cùng kỳ.
Năm ngoái. Trong đó.
QR code đang có sự tăng trưởng ấn tượng.
Thống kê trên Sacombank Pay.
Trong 10 tháng đầu năm nay.
Số lượng giao dịch QR code trên ứng dụng này.
Tăng 84% so với năm ngoái.
Nền tảng thanh toán.
Bayo cũng ghi nhận mức tăng trưởng.
Ấn tượng của hình thức QR code tại Việt Nam.
Với mức tăng trong quý.
2022 là 62.
2%.

Và 53% về giá trị so với quý trước.
Theo báo cáo Economy C năm 2000.
Thanh toán kỹ thuật số đang trở nên phổ biến.
Và dự kiến sẽ đạt 143 tỷ đô la Mỹ.
Tổng giá trị giao dịch tại Việt Nam.
vào năm hai nghìn hai mươi năm
Thị phần này đang mở ra cuộc đua nóng.
Cho ví điện tử vốn tích hợp tốt trên.
Điện thoại thông minh bên cạnh.
Các ứng dụng ví trong nước như.
Ví điện tử Google chính thức bước vào thị trường Việt Nam đầu tuần này.
Càng làm rõ diện mạo sôi động của công nghệ thanh toán.
Công ty toàn cầu cung cấp dữ liệu người tiêu dùng YouGov.
Vừa công bố danh sách 10 thương hiệu tốt nhất tại Việt Nam năm 2022.
Bảng xếp hạng được đưa ra dựa trên số điểm index từ YouGov.
Brand Index, chỉ số dùng để đo lường sức khỏe thương hiệu đối với người tiêu dùng.
Samsung đã có năm thứ hai liên tiếp đứng đầu bảng xếp hạng này.
Với 49,4 điểm, tiếp đến là Vietnam Airlines với 44,3 điểm.
Còn nền tảng thương mại điện tử Shopee, thương hiệu có sự tiến triển vượt bậc nhất.
Năm 2021 đứng thứ ba với số điểm tổng hợp là 43,8 điểm.
Đáng chú ý, phần lớn các thương hiệu nằm trong top 10.
Đều là các thương hiệu đến từ Việt Nam khi chiếm 7 trên 10 vị trí.
Như ứng dụng Momo đứng thứ 5, Kinh Đô và Omachi lần lượt đứng thứ 6 và 7.
Tuy nhiên, Thế giới di động đã có một năm tụt hạng. Năm
2021, công ty bán lẻ hàng đầu Việt Nam này giữ vị trí số 5 với 38,3 điểm.
Năm nay, Thế giới di động tụt xuống hàng thứ 8 với 31,4 điểm.
Với những thách thức mà kinh tế Việt Nam đang phải đối mặt.
Trong bối cảnh các cuộc xung đột thương mại, chính trị vẫn diễn biến phức tạp.
Các hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ được kỳ vọng sẽ phần nào giảm bớt những áp lực kể trên.
Cũng như mở ra nhiều cơ hội hợp tác trong thời gian tới.
Theo Bộ Công Thương, cơ chế hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ đã có những bước phát triển quan trọng.
Giai đoạn 2020-2022, Hoa Kỳ vẫn duy trì vị thế là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Việt Nam cũng trở thành đối tác thương mại lớn thứ 8 của Hoa Kỳ.
Kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam Hoa Kỳ đã tăng khoảng 248 lần.
Từ 450 triệu đô la Mỹ năm 1995 lên gần 113 tỷ đô la Mỹ năm 2000.
Tuy nhiên vẫn còn những thách thức mà Việt Nam cần phải đối mặt.
Tuy nhiên để mà có một cái tốc độ phát triển tốt đó, thì cần những cái nguồn vốn đầu tư.
Thì có những cái là Hoa Kỳ vẫn là một một trong những cái nước mà đầu tư vào Việt Nam thuộc loại là đứng hàng đầu.
Mà đầu tư của Hoa Kỳ như vậy nó sẽ làm giảm cái cán cân mà về thương mại chênh lệch.
Việt Nam mình đang xuất quá nhiều và mình cần phải có những cái.
Trong chiều ngược lại cần phải có một số các cái nhập khẩu.
Các hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ được kỳ vọng phần nào gỡ khó cho doanh nghiệp.
Có thể kể đến các chương trình như Hoa Kỳ cam kết đột phá về mục tiêu phát thải ròng năm 2050.
Hoa Kỳ cũng hy vọng Việt Nam có thể áp dụng đổi mới về công nghệ trong chuyển đổi kinh tế số.
Hoa Kỳ cam kết hỗ trợ các khung chính sách hợp lý để đổi mới kỹ thuật số.
Từ đó giúp các doanh nghiệp hiểu được các định hướng chính sách mới của Hoa Kỳ.
Những lĩnh vực tiềm năng để từ đó doanh nghiệp có thể xây dựng chiến lược phát triển hiệu quả.
Chúng tôi muốn Việt Nam tận dụng sự đổi mới và công nghệ đẳng cấp thế giới của Hoa Kỳ.
Để đẩy nhanh quá trình chuyển đổi năng lượng sạch.
Từ các giải pháp lưới điện thông minh đến công nghệ lưu trữ năng lượng.
Bên cạnh đó, chúng tôi cam kết hỗ trợ các khung chính sách hợp lý cho phép đổi mới kỹ thuật số.
Đồng thời quản lý các rủi ro mới do công nghệ mang lại.
Với các khung chính sách phù hợp được áp dụng thương mại song phương của chúng ta.
Về hàng hóa và dịch vụ kỹ thuật số có thể sẽ phát triển lên một tầm cao mới.
Ở chiều ngược lại, hiện các doanh nghiệp Hoa Kỳ cũng đang sử dụng lao động và có cơ sở tại Việt Nam.
Như Nike đang sử dụng 30.000 lao động tại Việt Nam.
9 tháng đầu năm 2022, các mặt hàng xuất khẩu tăng mạnh là máy và thiết bị điện tử.
Tỷ đô la Mỹ, sắt thép 938 triệu đô la Mỹ.
Ba lĩnh vực được đánh giá quan trọng và có nhiều tiềm năng hợp tác giữa hai nước.
Trong thời gian tới là chuyển đổi số và đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Chuyển đổi năng lượng, đổi mới công nghệ bảo vệ môi trường.
Chúng tôi cũng rất quan tâm là tạo các điều kiện để cho các cái doanh nghiệp của Hoa Kỳ.
Đầu tư, sản xuất, kinh doanh tại Việt Nam trong tất cả lĩnh vực.
Mà hiện nay chúng ta đang rất quan tâm đến các lĩnh vực.
Ví dụ như là về năng lượng, sản xuất xanh và chống biến đổi khí hậu.
Và rất nhiều những cái việc công nghệ mới.
Ngoài ra thì cái việc mà hợp tác.
Giữa các doanh nghiệp để có thể.
Ngoài thị trường Hoa Kỳ thì chúng ta cũng có thể phát triển sang cái thị trường khác.
Thì cũng hiện nay cũng đang rất được coi trọng.
Các hợp tác giữa hai nước được kỳ vọng.
Tạo thêm một kênh tư vấn chính sách, trao đổi kinh nghiệm.
Thông tin thị trường hiệu quả hỗ trợ.
Để doanh nghiệp vượt qua các thách thức.
Nắm bắt đồng thời tạo ra cơ hội cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như Hoa Kỳ.
Thành phố An Toàn vừa nhận được những phản ánh.
Của hơn 200 người dân ở khắp các tỉnh thành.
Về việc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Giải pháp kinh doanh nhà Tiến Phát.
Kêu gọi đầu tư, huy động vốn xây dựng nhà trọ giá rẻ.
Với hứa hẹn sinh lời cao.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư đã sập bẫy.
Công ty kinh doanh nhà Tiến Phát.
Đã đưa ra 29 dự án với hàng trăm phòng trọ rải rác.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bình Phước.
Để kêu gọi đầu tư với mức trả lợi nhuận.
Lên đến 36% mỗi năm.
Trong nội dung hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Công ty cam kết hàng tháng.
Sẽ chi trả lợi nhuận cố định theo tỷ lệ vốn góp.
Và một phần giá trị vốn gốc đã góp theo từng tháng.
Và sau 30 tháng sẽ được hoàn vốn đầu tư ban đầu.
Ví dụ như một phòng 50 triệu.
Thì một tháng họ sẽ chia cho tôi được 1,2 triệu.
Cái khu chợ Tiến Phát.
Cũng nằm ở dắt tôi đến coi là đang hoạt động.
Rang cho thuê.
Thời điểm đó là vừa dịch xong.
Nhưng mà khi tôi tới.
Là cái mô hình mẫu đó là Tiến Phát.
Họ đang cho thuê rất là đông.
Công nhân vẫn đang ở.
Thì tôi nhìn vô tôi thấy là khi dịch.
Nhưng mà cái phòng trọ.
Cái mô hình của họ là nhà phòng trọ lắp ghép rất là nhiều.
Đánh vào cái nhu cầu của người dân họ đang ở.
Là họ cần có cái chỗ ở để họ đi làm.
Thì thường là công ty thường hay thuê những cái vùng đất.
Cái khu đất, khu trọ, xây trọ.
Ở gần các khu công nghiệp.
Rồi bán những cái kiosk nữa. Quảng.
Quảng bá rất rầm rộ.
Đến tháng 11 năm 2000.
Thì công ty đã xin ngưng.
Ngưng trả.
Ngưng trạm.
Nhưng mà sau đó thì nhiều nhà đầu tư họ cũng không đồng ý.
Công ty Tiến Phát liên tục ra thông báo sẽ tạm dừng.
Chi trả lợi nhuận vì lý do dòng tiền của công ty.
Không về kịp do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Và công ty sẽ tiến hành thoái vốn.
Cho các nhà đầu tư đến hạn kết thúc hợp đồng.
Tuy nhiên, công ty chỉ thực hiện.
Cam kết này trong thời gian đầu.
Sau đó đóng các trụ sở, không rõ đi đâu.
Với một phòng mà họ cho thuê lại.
Từ 1,6 triệu tới 1,8 triệu.
Thì với cái mức cam kết trả.
1,2 triệu cho khách hàng.
Trên một phòng đầu tư.
Thì cái khả năng chi trả lợi nhuận là.
Hợp lý và rất là cao.
Nhưng mà khi mà.
Đầu tư rồi và một thời gian.
Mà công ty hoạt động.
Có thể là gọi là xảy ra những bất cập.
Và sau đó cộng với đại dịch Covid.
Rồi sau khi đại dịch Covid xảy ra.
Thì với cái sự quản lý.
Của công ty như thế nào.
Mà các nhà đầu tư không nắm bắt hết được.
Thì bây giờ công ty.
Đã không còn hoạt động nữa.
Số lượng mà Tiến Phát huy động.
Nó khoảng 7.
Phòng.
Trong khi thực tế.
Hoạt động kinh doanh chính.
Và cái nguồn thu nhập chính là từ nhà trọ.
Nhưng theo cái số lượng chúng tôi nắm được.
Thì mới chỉ có hai khu vực.
Là Bình Hòa 24.
Và Vĩnh Phú 41.
Ở Bình Dương là hoạt động.
Và tổng số phòng trong đó cũng chỉ khoảng.
Đâu đó trên dưới 200 phòng.
Tỷ cho 200 phòng.
Dấu hỏi lớn này.
Chắc nhờ các cơ quan chức năng giải đáp dùm.
Liên quan đến vụ việc.
Nhiều người dân đã ký hợp đồng với công ty nhà Tiến Phát.
Đã gửi đơn tố cáo ông Ngô Sĩ Linh.
Giám đốc công ty cùng nhiều cá nhân khác.
Tiếp nhận thông tin vào ngày 25 tháng 10 vừa qua.
Công an tp hcm đã khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty này để điều tra theo quy định.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình.
Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.